Trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, có lẽ mong ước lớn nhất của nhiều người dân trên khắp thế giới đó là cầu mong một năm bình an, nhiều may mắn và không còn xung đột chiến tranh hay đói nghèo.
Nhân dịp này, các nhà lãnh đạo trên thế giới cũng đã phát đi những thông điệp gửi lời chúc mừng năm mới tới toàn thể người dân.
Từ Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã chia sẻ, trao đổi trực tuyến với 6 điểm cầu trên toàn quốc, qua đó gửi lời chúc mừng năm mới tới hơn 1,4 tỷ người dân Trung Quốc.
Ông Tập chúc mừng người dân Trung Quốc thuộc tất cả các dân tộc năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc, bày tỏ hy vọng người dân được sống trong một đất nước hòa bình, phát triển thịnh vượng trong năm tới.
Tổng kết lại năm 2022, ông Tập cho rằng toàn thể người dân Trung Quốc đã cùng nhau vượt qua tất cả khó khăn thách thức, đạt thành tựu mới trên nhiều lĩnh vực.
Trong năm mới, ông Tập kêu gọi toàn thể người dân nỗ lực nhằm đạt được những thành tựu lớn hơn, đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Trong khi đó, nhân dịp năm mới Quý Mão, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng đã gửi lời chúc mừng năm mới đến toàn thể người dân châu Á nói chung và người dân Trung Quốc nói riêng.
Trong bài phát biểu của mình, Tổng thư ký Antonio Guterres nhấn mạnh, con thỏ là biểu tượng của nghị lực và sự khéo léo. Đây là những phẩm chất cần thiết khi nhân loại đang phải đối mặt với nhiều khó khăn và thử thách.
Với tinh thần hy vọng và sự khởi đầu mới, nhân dịp Tết Nguyên đán, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã gửi lời chúc năm mới mạnh khỏe, thịnh vượng và hạnh phúc tới mọi người dân.